Việc Quốc hội nhất trí thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu và các nước thành viên Liên minh châu Âu EVIPA.
Sẽ ra nhiều cơ hội bước ngoặt cho kinh tế Việt Nam trong việc thu hút vốn đầu tư, tiếp cận công nghệ hiện đại.
Tuy nhiên, Quốc hội và Chính phủ cần tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện thể chế pháp luật.
Triển khai hiệu quả hiệp định, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân.
Ghi nhận ý kiến đại biểu bên hành lang Quốc hội. Phải đảm bảo cái sự hài hòa giữa lợi ích nhà đầu tư nước ngoài và những cái nhà đầu tư trong nước. Như vậy thì chúng ta cũng không vội vàng.
Cánh cửa của mình để mà thu hút các nhà đầu tư mà chúng ta phải có một sự chọn lọc. Do đó mà Bộ Chính trị đã có cái nghị quyết 50 rồi, Chính phủ đã có nghị quyết 58 để chúng ta chọn lọc các nhà đầu tư. Cho nên cái việc hiện nay là chúng ta phải xây dựng các tiêu chí để chọn lọc các nhà đầu tư nước ngoài. Và những cái tiêu chí đó phải thể hiện được những cái khía cạnh sau đây.
Thứ nhất là nó đảm bảo được cái chất lượng, thứ hai là đảm bảo được công nghệ, thứ ba là đảm bảo được thân thiện với môi trường.
Thứ tư là đảm bảo an ninh quốc phòng. Và cái tiêu chuẩn thứ năm là nó phải kết nối được các doanh nghiệp trong nước.
Tôi nghĩ rằng trong cái bối cảnh mà chúng ta vừa phải đứng trước cái yêu cầu phục hồi kinh tế.
Vừa phải đứng trước cái yêu cầu tăng cường cái tính tự chủ của nền kinh.
Cho nên có một cái đường cao tốc Việt Nam EU như thế này thì sẽ giúp chúng ta vừa đáp ứng được mục tiêu phát triển.
Vừa đáp ứng được mục tiêu đa dạng hóa thị trường và tăng cường tính tự chủ và tăng chất lượng của cái làn sóng đầu tư mới.
Và cũng xin phải nói thêm rằng không phải chỉ EU đầu tư vào Việt Nam.
Mà các nền kinh tế khác trên thế giới, các doanh nghiệp ở khu vực.
Người ta cũng sẽ đầu tư vào Việt Nam để đẩy mạnh xuất khẩu sang EU.
FDI này là một cái nghị định mà hết sức quan trọng.
Nhằm tạo liên kết giữa Việt Nam với các nước trên thế giới.
Giữa doanh nghiệp Việt Nam đối với doanh nghiệp các nước trên thế giới.
Việt Nam có thể thu hút các doanh nghiệp nước ngoài đến Việt Nam.
Các doanh nghiệp Việt Nam có thể đến nước ngoài để mà phát triển kinh tế.
Thì như vậy là đây là những cái động lực hết sức quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế của đất nước trong cái thời gian sắp tới.